Chiều ngày 26 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Tại cuộc gặp, hai bên hài lòng nhận thấy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư luôn là điểm sáng trong quan hệ giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn tăng kim ngạch thương mại song phương trên mức gần 8 tỷ đô la Mỹ hiện nay.
Thủ tướng Singapore đánh giá cao tiềm năng và thế mạnh của Việt Nam, đặc biệt là lực lượng lao động trẻ.
Hai bên nhất trí sớm triển khai xây dựng các dự án như khu công nghiệp Việt Nam Singapore tại Quảng Trị.
Công viên phần mềm số 2 tại Đà Nẵng, Trung tâm đổi mới sáng tạo quốc gia, hợp tác và chia sẻ kinh nghiệm xây dựng chính phủ điện tử.
Hai thủ tướng cũng trao đổi các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó có vấn đề tăng cường phối hợp xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh.
Cũng như vấn đề Biển Đông, bày tỏ mong muốn hai bên thúc đẩy thực hiện DOC, xây dựng COC hiệu quả và ràng buộc pháp lý trong thời gian tới.